Chỉ vì mâu thuẫn trong lúc uống rượu mà Thạch Kim Sơn đã dùng dao đâm bạn nhậu bị thương.
Vào ngày 3 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án giết người.
Đối với bị cáo Thạch Kim Sơn, chú tại tỉnh Trà Vinh.
Theo cáo trạng vào ngày 29 tháng 9 năm 2021, trong lúc ngồi nhậu tại nhà trọ giữa Sơn và nạn nhân.
Đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát nhưng được mọi người căn ngăn nên Sơn bỏ về phòng.
Do vẫn vực bực tức, vào ngày hôm sau, Sơn thấy nạn nhân đang nằm ngủ thì đã dùng dao đâm vào ngực.
Làm nạn nhân bị thương tích hai mươi bảy.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Sơn mức án 8 năm tù về tội giết người.
Liên quan đến vụ cưỡng đoạt tài sản và giết người xảy ra trên địa bàn xã Thanh Đức, huyện Long Hồ.
Vào đêm ngày 26 tháng 4, Công an tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố bị can Võ Hữu Lợi và Trần Nguyễn Trọng Khánh.
Cùng chú tại tỉnh Vĩnh Long về hành vi giết người.
Ngoài ra, Trần Nguyễn Trọng Khánh và 7 bị can khác cũng bị khởi tố về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra, khi nhóm của Khánh và Lợi đang thu tiền bảo kê tại các quán cà phê.
Thì nhóm của Lê Hoàng Thoại đi xe qua và nhìn vào nhóm Lợi.
Thế vậy nhóm của Lợi đuổi theo và hai nhóm xảy ra cự cãi đánh nhau.
Trong lúc xô sát, Khánh đánh Thoại, còn Lợi dùng dao đâm vào người Thoại nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong.
Giả vờ đang có nhu cầu.

Vũ Văn Ngọc đã ra tay cướp tài sản.
Công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc vừa khởi tố Vũ Văn Ngọc ở xã Yên Lập, huyện Vĩnh Tường về tội cướp giật tài sản.
Và trước đó đối tượng này đã có một tiền án về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Ngọc khai nhận vì không có tiền tiêu xài nên khi biết gia đình Chu Văn Thành đang tát ao.
Ngọc đã giả vờ là người đang đi mua cá để tìm cơ hội chiếm đoạt tài sản.
Khi ông Thành đang trên đường chở Ngọc về nhà xem cá thì lợi dụng sơ hở, đối tượng Ngọc đã lấy chiếc xe máy của nạn nhân rồi tẩu thoát.
Công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam đối với Đinh Thị Huỳnh sinh năm 1980.
Trú tại ấp Đại Nghĩa Thắng, xã Đại Tâm, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng về hành vi không chấp hành án.
Theo hồ sơ vụ việc xuất phát từ việc tranh chấp đất giữa vợ chồng Đinh Thị Huỳnh với ông Dương Khương, chú cùng xã.
Vào năm 2016, Tòa án Nhân dân huyện Mỹ Xuyên đã mở phiên tòa dân sự xét xử tuyên buộc vợ chồng Đinh Thị Huỳnh.
Phải hoàn trả giá trị quyền sử dụng đất nói trên cho ông Dương Khương tương ứng với số tiền hơn 540 triệu đồng.
Tuy nhiên vợ chồng Huỳnh có thái độ chống đối không hợp tác.
Sau đó, Tri cục thi hành án dân sự huyện Mỹ Xuyên tổ chức bán đấu giá thành công mảnh đất trên.
Và đến tháng 2 năm 2022, tiến hành tổ chức cưỡng chế và giao quyền sử dụng đất cho người mua chung đấu giá.
Tuy nhiên, Đinh Thị Huỳnh tiếp tục cùng người thân tái chiếm và dựng lại nhà trên phần đất của người mua chúng đấu giá cho đến nay.
Cho rằng xe cấp cứu ép xe mình nên Danh và Chi đã đuổi theo chặn đường và dùng gạch đá ném hư hỏng xe cấp cứu đang chở bệnh nhân.
Vào ngày 3 tháng 8, Tòa án Nhân dân tp Trà Vinh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với Hào Quang Danh và Nguyễn Thị Mỹ Chi.
Cùng chú tại thành phố Trà Vinh về tội cố ý hư hỏng tài sản.
Vào chiều ngày 31 tháng 5.
Xe cấp cứu chở bệnh nhân từ bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm về bệnh viện Thiên Ân tp Trà Vinh để tiếp tục điều trị bệnh.
Khi xe đi đến đoạn thuộc phường 7 thành phố Trà Vinh thì thấy có hai xe mô tô của Danh Chi và Huỳnh Thúy Nhi 24 tuổi chạy cùng chiều phía trước.
Nên tài xế bấm còi ưu tiên và vượt lên phía trước.
Danh và Chi cho rằng bị xe cấp cứu ép nên điều khiển xe mô tô chạy theo để chặn xe cấp cứu rồi dùng gạch đá ném làm hỏng xe cấp cứu.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Hà Quang Danh 18 tháng tù giam, Nguyễn Thị Mỹ Chi 9 tháng tù giam.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đặng Văn Trung và Phạm Huy Hoàng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó ngày 18 tháng 7, Công an huyện Văn Lâm kiểm tra phát hiện Phạm Huy Hoàng và Ngô Học Sơn đang đứng đợi ở ven đường, địa phận thôn Như Quỳnh, thị trấn Như Quỳnh để đợi thu tiền lãi cho người vay cho Trung.
Tiến hành xác minh, điều tra, cơ quan điều tra xác định trong thời gian từ năm 2022 đến nay, Trung đã cho nhiều người trên địa bàn huyện Văn Lâm vay với tổng số tiền là 340 triệu đồng, với lãi suất từ 5.000 đồng đến 6.000 đồng một triệu một ngày.
Thu lời bất chính.
Số tiền hơn 182 triệu đồng.
Được biết Trung và Hoàng đều có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tám đối tượng trong đường dây chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng công nghệ cao vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Hà Nội phối hợp với Công an huyện Đan Phượng đấu tranh bắt giữ.
Điều đáng nói là cả 8 đối tượng.
Không một ai có bằng cấp về công nghệ thông tin.
Thế nhưng đã cùng nhau xây dựng kịch bản, lên kế hoạch lừa đảo nhiều bị hại trên nhiều tỉnh thành phố thông qua mạng xã hội.
Đều là lao động tự do, 8 đối tượng này đã thành lập nhóm lừa đảo qua mạng.
Cầm đầu là đối tượng Lê Hùng Công, sinh năm 1988, trú tại Đan Phượng, Hà Nội.
Và Ngô Thị Thu Hiền, sinh năm 2000, trú tại thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Thuê một căn chung cư tại đô thị Tân Tê Đô, các đối tượng sử dụng 8 bộ máy tính kết nối internet đăng nhập vào các tài khoản Facebook.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các bị hại bằng hình thức tặng quà là điện thoại iPhone 14.
Khách hàng muốn nhận quà thì chuyển khoản cho các đối tượng với số tiền từ 200 đến 6 triệu đồng trên người.
Lang thang trên Facebook thì thấy mọi người lừa đảo được thì em nghĩ mình cũng sẽ lừa đảo được, nên là em nghiên cứu kịch bản.
Và hợp tác cùng.
Không có sự chia chác trong chung mà chỉ có tỷ lệ chia riêng là hợp tác ai lừa được thì được hưởng 60%, còn em còn phải trả em 40%.
Đây là một trong số các bị hại của nhóm đối tượng này.
Cũng chỉ vì một phút tham lam và nghe những lời đường mật của chúng, chị đã không ngần ngại chuyển tiền cho các đối tượng để nhận quà.
Thấy có cái trang fanpage là Huyền Trang Mobile có đăng cái bài là những bạn sinh vào tháng 7 thì sẽ được tặng quà là iPhone 14 Pro Max.
Người ta yêu cầu em làm thủ tục 200.000, nộp 200.000 để mà xuất hóa đơn ấy ạ.
Em nghe theo yêu cầu em chuyển tiếp 500.
Thông tin khách hàng. Lần thứ ba là người ta yêu cầu em chuyển 1,5 triệu để bảo hành đơn hàng có giá trị cao ấy ạ.
Người ta lại tiếp tục yêu cầu em chuyển 4 triệu.
Do em còn là học sinh nên là 4 triệu với em nó là khá lớn.
Em có nghi ngờ nên là em không chuyển nữa.
Và em yêu cầu người ta phải hoàn lại số tiền mà em đã chuyển.
Người ta chặn hết thông tin liên lạc của em, em không liên lạc được với cái nhóm đấy nữa.
Phương thức thủ đoạn của nhóm đối tượng này không có gì là quá tinh vi.
Thậm chí đối tượng cầm đầu mới chỉ học hết lớp 12.
Chưa có quá nhiều kiến thức về công nghệ thông tin.
Mà cái phương thức này chủ yếu là nhắn tin cho các bị hại là những thành phần học sinh, sinh viên nhẹ dạ cả tin.
Qua vụ án này thì tôi cũng khuyến nghị người dân, đặc biệt là các em học sinh, sinh viên, những bạn trẻ.
Trước khi giao dịch một cái gì đó qua mạng cần phải xác thực thông tin.
Bên cạnh đó cần phải nâng cao trình độ của mình, đọc nhiều tin tức, bài báo.
Và cũng như các bài tuyên truyền của chính quyền địa phương, của cơ quan công an.
Để từ đó có thể tránh được những hành vi lừa đảo của các đối tượng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án để chứng minh hành vi vi phạm.
Và xử lý theo quy định của pháp luật đối với các đối tượng trên.
Công an huyện Đan Phượng, Hà Nội cũng thông báo cho ai là bị hại của hình thức lừa đảo nêu trên.
Thì nhanh chóng liên hệ đến cơ quan công an để cung cấp thông tin, giải quyết tin báo tố giác tội phạm.
Một thông tin đáng chú ý khác, chiều nay Bộ Ngoại giao tổ chức họp báo thường kỳ.
Dưới sự chủ trì của người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về phản ứng của Việt Nam trước việc một nhóm người Philippines.
Đã biểu tình xé cờ Việt Nam trước trụ sở Đại sứ quán Việt Nam tại Manila.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng khẳng định.
Lá cờ đỏ sao vàng là quốc kỳ thiêng liêng của Việt Nam.
Và hành động phá hoại lá quốc kỳ của Việt Nam là xúc phạm tình cảm của nhân dân Việt Nam.
Và cần phải bị lên án nghiêm khắc.
Chúng tôi yêu cầu phía Philippines xử lý nghiêm vụ việc.
Có các biện pháp ngăn chặn hữu hiệu, không để hành vi trên tái diễn.
Gây ảnh hưởng tới quan hệ đối tác chiến lược đang phát triển tốt đẹp giữa hai nước.
Liên quan tới việc Trung Quốc đưa một phần của quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam.
Vào khu vực tập trận quân sự ở Biển Đông.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết.
Việc Trung Quốc đưa một phần của quần đảo Hoàng Sa vào khu vực tập trận quân sự.
Ở Biển Đông từ ngày 29 tháng 7 đến ngày mùng 2 tháng 8.
Đã xâm phạm nghiêm trọng chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo này.
Và đi ngược lại tinh thần tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC.
Và gây phức tạp tình hình, không có lợi cho quá trình đàm phán hiện nay.
Giữa Trung Quốc và ASEAN về bộ quy tắc ứng xử giữa các bên ở Biển Đông COC.
Và việc duy trì môi trường hòa bình, ổn định và hợp tác ở Biển Đông.
Cũng tại buổi họp báo, Bộ Ngoại giao đã thông báo về hoạt động của lãnh đạo.
Và Nhà nước Việt Nam trong thời gian tới.
Thưa quý vị và các bạn, sáng sớm ngày hôm nay, ngày 3 tháng 8.
Bất chấp cơn mưa lớn tầm tã kéo dài từ tối ngày hôm trước.
Hàng trăm người dân từ trẻ em đến người già trên địa bàn xã Tân Lâm Hương.
Huyện Thạch Hà của tỉnh Hà Tĩnh đã đội mưa, chờ đợi hàng giờ đồng hồ.
Để đón thi hài liệt sĩ Lê Ánh Sáng về với quê mẹ.
Từ sáng sớm tinh mơ, bất chấp cơn mưa lớn kéo dài tầm tã suốt nhiều giờ đồng hồ.
Hàng trăm người dân trên địa bàn đã đội mưa.
Kéo đến xếp thành hàng dài trước cổng nhà của liệt sĩ.
Để chờ đợi khoảnh khắc đón anh trở về với đất mẹ.
Trong dòng người ấy có cả những người già, những em nhỏ.
Có những người chưa từng một lần được gặp gỡ hay tiếp xúc với đại úy Lê Ánh Sáng.
Nhưng cảm phục trước sự hy sinh anh dũng của anh, đau xót trước hoàn cảnh của anh.
Hôm nay họ đến để chào vĩnh biệt lần cuối.
Những tiếng khóc kìm nén.
Suốt mấy ngày qua, nay vỡ òa trong đau đớn, cứ thế nghẹn ngào tuôn ra.
Trước đó, vào 12 giờ 30 phút ngày 2 tháng 8, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức lễ truy điệu Đại úy Lê Ánh Sáng và đồng đội.
Theo nguyện vọng của gia đình, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức đưa thi thể đồng chí về an táng tại quê nhà Hà Tĩnh, nơi anh sinh ra và lớn lên.
sau khi linh cữu liệt sĩ lê ánh sáng được đưa về quê nhà
Sĩ Lê Ánh Sáng được đưa về quê nhà.
Gia đình và chính quyền địa phương tiếp tục tổ chức làm lễ và đến sáng ngày 4 tháng 8 sẽ tổ chức an táng tại Nghĩa trang Từ Vũ, huyện Thạch Hà theo phong tục địa phương.
Thưa quý vị và các bạn, tại tỉnh Quảng Bình, mưa liên tục trong những ngày qua đã khiến cho nước lũ tràn về, nhiều nơi tại các xã biên giới của tỉnh bị ngập, chia cắt cục bộ.
Lực lượng chức năng đã tăng cường lực lượng kiểm tra, tuyên truyền, cắm biển báo.
Hướng dẫn, nhắc nhở người dân không đi qua vùng nguy hiểm để đảm bảo an toàn.
Tại ngầm Ca Ai Ca Định ở xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, nước dâng cao từ 0,5 đến 1 mét làm chia cắt cục bộ tại các bản Ca Ai, Hà Nông, Tà Rà.
Mưa lớn đã khiến cho đập tràn bản Ca Ai đang thi công chưa hoàn thành bị ngập khoảng 0,5 mét.
Nước chảy xiết khiến người dân và các phương tiện giao thông không thể đi lại được.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã cử cán bộ trực tại các vị trí ngập.
Ra soát liên lạc với mười năm.
Người đang đi rừng, điểm có nguy cơ sạt lở và thông báo đến thôn bản để bà con nắm bắt tình hình, đảm bảo an toàn.
Chuẩn bị lực lượng phương tiện sẵn sàng hỗ trợ xử lý khi có tình huống xấu xảy ra.
Những chiếc bình cứu hỏa đã hết hạn sử dụng thì giờ đây lại nhận một nhiệm vụ mới.
Đó là trở thành những chiếc kẻng báo cháy tại các khu dân cư.
Đây là một sự sáng tạo đầy ý nghĩa của các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Hà Nội.
Đã tái chế các bình cứu hỏa qua sử dụng thành những chiếc kẻng báo cháy, phát miễn phí cho người dân.
Việc làm này nhận được sự đồng tình ủng hộ đánh giá cao của quần chúng nhân dân.
Cán bộ chiến sĩ đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực số 4 phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đang tận dụng các bình chữa cháy CO2 cũ và đã qua sử dụng mang về sơn sửa.
Qua bàn tay của các chiến sĩ, những chiếc bình cứu hỏa giờ đây lại tiếp tục nhiệm vụ mới.
Đó là vang lên tín hiệu báo cháy tại các tổ liên gia hay điểm chữa cháy công cộng.
Từng chiếc kẻng cứ thế xuất xưởng trong niềm vui và tấm lòng chân thành của mỗi chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Chiếc cảnh báo cháy làm từ bình chữa cháy CO2 đã được các cán bộ chiến sĩ phát miễn phí cho các tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Các điểm chữa cháy công cộng và người dân ở các ngõ sâu tại các xã của huyện Phúc Thọ và Mỹ Đức.
Những chiếc kẻng trao đi gửi gắm mong muốn.
Lan tỏa phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho cộng đồng. Báo cáo các ông các bác thì thực hiện kế hoạch số 26 của Ủy ban nhân dân huyện Phúc Thọ thì công an xã Sen Phương hôm nay là xuống tặng kẻng báo cháy cho đối với các cái ngõ sâu.
để làm phong trào an toàn trong phòng cháy chữa cháy
Và trong huyện đã trao cái bình phòng chữa cháy cho xóm tôi để đảm bảo công tác an toàn trong phòng chữa cháy. Vâng. Phấn khởi là chúng tôi thấy nó các anh các bác đến ngõ xóm chúng tôi bố trí như này quá tốt.
Quá tốt, mỹ mãn.
Xóm nhà tôi cũng không có sự lo lắng gì cả.
Nếu mà xảy ra là đã có sẵn đây rồi để chúng tôi sử dụng.
Khi nếu có xảy ra đám cháy thì hiệu lệnh kẻng là một trong những điều mong muốn nhất của nhân dân ở nông thôn.
là chúng ta có thể chữa chữa vậy
Chúng ta có trang bị được cái kẻng này thì người ta chỉ đánh một hồi kẻng báo cháy thì tất cả các cái đối tượng tức là đã tập trung về khu có đám cháy để xử lý, thì cái sự coi như là cháy nổ nó ít xảy ra và chúng ta sẽ làm chủ được cái đám cháy đó. Đấy là một điều mong mỏi nhất với coi như nhân dân nông thôn chúng tôi.
Địa bàn xã Sen Phương, huyện Phúc Thọ khá rộng, dân cư lại không tập trung, có nhiều ngõ nhỏ, nhiều ngõ sâu, xe chữa cháy không tiếp cận được. Hiện trên địa bàn xã đã triển khai 14 điểm chữa cháy công cộng, 5 tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Góp phần vào kết quả này là những tiếng cảnh báo cháy vang lên do chính bàn tay và sự sáng tạo của các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đối với thời gian vừa qua thì được sự quan tâm của công an.
An thành phố, phòng BC07 là phòng cháy chữa cháy của thành phố đã về tặng cho địa phương cây kẻng.
Thì cái này thì chúng tôi cũng đã giao cho các cái tổ trưởng tổ phòng cháy chữa cháy của các thôn.
Cái thứ nhất là để sau khi mà có được cái tín hiệu của công tác phòng cháy chữa cháy mà cần phải báo động cháy ấy, thì sẽ cái kẻng đó thì nó phát huy được cái tác dụng là tập hợp được.
Toàn thể nhân dân để chúng ta tập trung vào làm tốt công tác phòng cháy chữa cháy trên địa bàn trong thời gian tới.
Việc tái chế bình chữa cháy xách tay thành cảnh báo cháy là cách làm sáng tạo, lần đầu tiên triển khai trên địa bàn.
Việc làm tuy nhỏ bé nhưng đã thể hiện tinh thần trách nhiệm của mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy, góp phần thúc đẩy phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy, nhất là trong bối cảnh cháy nổ có những diễn biến phức tạp như hiện nay.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã tạm giữ hình sự đối tượng Lê Văn Sang, sinh năm 1999, quê ở tỉnh Sóc Trăng, hiện tạm trú tại một nhà trọ thuộc khu phố Bình Giao, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An để điều tra về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua công tác nắm bắt tình hình vào ngày 31 tháng 7, lực lượng công an tiến hành kiểm tra hành chính tại nhà trọ ở khu phố Bình Giao, phường Thuận Giao do đối tượng Lê Văn Sang thuê ở.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Sang.
Khi đang thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ hơn 1,47 kg ma túy gồm ketamin và thuốc lắc. Ma túy gì? À, rồi tiếp, mở tiếp đi. Chỗ đó là cái gì?
Làm việc với cơ quan công an, Lê Văn Sang khai nhận bản thân không có việc làm nên đã mua ma túy về phòng trọ phân chia, sau đó bán lại cho các con nghiện tại quán bar Club Karaoke ở địa bàn thành phố Thuận An và thành phố Dị An. Chỉ vô. Rồi chỉ từng bịch coi. Ờ.
Liên quan đến vụ cưỡng đoạt tài sản và giết người xảy ra trên địa bàn xã Thanh Đức, huyện Long Hồ vào đêm ngày.
26 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố bị can Võ Hữu Lợi, trú tại huyện Long Hồ và Trần Nguyễn Trọng Khánh, trú tại thành phố Vĩnh Long về hành vi giết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ khởi tố 8 bị can về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trần Nguyễn Trọng Khánh cũng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ ra quyết định khởi tố về hành vi cưỡng đoạt tài sản cùng 7 bị can khác.
Trước đó, đêm ngày 26 tháng 4, sau khi tổ chức nhậu xong thì Thuận rủ cả nhóm đi thu tiền bảo kê tại 5 quán cà phê dọc tuyến quốc lộ 57, đoạn thuộc xã Thanh Đức, huyện Long Hồ.
Tại những quán này, nhóm đòi thu 100.000 đồng một ngày, quán nào không đồng ý thì nhóm đập phá tài sản, đến khi chủ quán đồng ý hứa nộp tiền theo yêu cầu thì mới dừng việc phá đập quán.
Sau đó nhóm thanh niên khác gồm ba người đi trên hai xe mô tô, trong đó có Lê Hoàng Thoại đi ngang qua nhìn vào nhóm, Thuận kêu cả nhóm đuổi theo.
Cả hai nhóm xảy ra cự cãi và đánh nhau. Trong lúc xô xát, Khánh đánh Thoại và Lợi đã dùng dao đâm vào người Thoại nhiều nhát.
Kết quả khám nghiệm nạn nhân tử vong do sốc mất máu cấp. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang hoàn tất hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định bắt tạm giữ hình sự đối với Vi Hồng Luân, sinh năm 2003.
Trú tại huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang về hành vi mua bán người.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm xác định Vi Hồng Luân và Lường Văn Dũng sinh năm 2007, trú tại tỉnh Sơn La.
Được thuê để quản lý nhân viên nữ phục vụ rót bia, bấm bài hát cho một quán karaoke.
Luân và Dũng thường lên mạng xã hội Facebook để đăng bài tuyển nhân viên.
Vào khoảng đầu tháng 7 năm 2023, ba cô gái đã gọi cho Dũng và đồng ý đi làm.
Tuy nhiên, Luân nói với ba người này.
Là không làm ở đây mà sẽ đi làm cho Dũng, mà sẽ đi làm ở chỗ khác.
Cả ba đều không đồng ý. Luân đã quản lý hết điện thoại của ba người, không cho liên lạc ra ngoài.
Sau đó, Luân bán ba cô gái cho một chủ quán karaoke ở Vĩnh Phúc với số tiền 20 triệu đồng.
Luân bắt các cô gái nói dối là đang nợ Luân 20 triệu đồng.
Quá trình điều tra xác minh vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm đã tập hợp đủ tài liệu.
Chứng cứ để xử lý hành vi vi phạm của Luân, đồng thời đưa các cô gái về với gia đình.
Công an huyện Văn Lâm đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng điều tra.
Các nhà nuôi yến thường nằm độc lập ở những nơi vắng vẻ xa khu dân cư và không có người trông giữ.
Nắm được quy luật này, các đối tượng trộm cắp đã đột nhập vào trộm tổ yến.
Gây ảnh hưởng đến hoạt động kinh tế của người dân và an ninh trật tự.
Công an Tiền Giang vừa khám phá bắt các đối tượng chuyên đột nhập trộm tổ yến.
Vào cuối tháng 6 năm 2023.
Nhà yến số 2 của công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại dịch vụ Trí Sơn thuộc thị xã Cai Lậy.
Bị đối tượng đột nhập vào nhà Yến trộm khoảng 50 tổ yến thô.
Thì bị nhân viên công ty phát hiện và báo công an, đối tượng liền tẩu thoát.
Sau khi tiến hành nhiều biện pháp nghiệp vụ điều tra vào ngày 27 tháng 7.
Công an thị xã Cai Lệ đã tiến hành phá án và bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Văn Yên và Nguyễn Văn Nhàn.
Cùng chú tại huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Nhàn còn khai nhận vào cuối tháng 5 năm hai nghìn.
Đối tượng đã thực hiện hai vụ trộm gần 4 kg yến thô đem bán được 29 triệu đồng.
Lấy tiền mua xe mô tô làm phương tiện tiếp tục gây án.
Qua đấu tranh, tại cơ quan công an, Phan Công Khanh khai là nợ khoảng 100 tỷ đồng.
Do nhiều lần sang Campuchia đánh bạc và thua lỗ trong việc đầu tư bất động sản.
Dẫn đến vỡ nợ, bị tố cáo là lừa đảo.
Ngày 3 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành.
vẫn đang tạm giam đối tượng với cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm
29 tuổi, ngụ quận 7 để điều tra tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và Mohammad Dafa, 27 tuổi, ngụ An Giang, về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Phan Công Khanh có tên gọi khác là Khanh Super, nổi tiếng trong giới buôn bán các loại siêu xe.
Và có showroom K-Super trên đường Trần Hưng Đạo, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Quá trình điều tra, Phan Công Khanh đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Và khai vướng vào vòng lao lý do đam mê cờ bạc.
Theo đó, Khanh nhiều lần sang Campuchia đánh bạc và thua liên tiếp, dẫn đến nợ khoảng 100 tỷ đồng.
Ngoài ra còn thua lỗ nặng nề do đầu tư bất động sản.
Vào tháng 6, Phan Công Khanh mở showroom K-Super, sử dụng hình ảnh tên tuổi của mình.
Để nhiều người gửi siêu xe bán với mong muốn gỡ gạc.
Tuy nhiên sau đó, có người làm đơn tố cáo Khanh lấy siêu xe trị giá 10 tỷ đồng của mình.
Nhờ bán dùng để mang đi cầm cố.
Vào cuộc điều tra vào ngày 9 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, quyết định tạm giữ và lệnh bắt người bị giữ.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Phan Công Khanh và Mohammad Dafa.
Mở rộng điều tra vụ án, cơ quan điều tra tiếp nhận đơn tố cáo Muhammad Dafa cùng đồng bọn.
Có hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Vào tháng 1 năm 2023, Muhammad Dafa giới thiệu một người mua ô tô BMW với giá 1,8 tỷ đồng.
Vào tháng 4, Muhammad Dafa liên hệ với người này mượn xe BMW để làm phương tiện đi lại.
Và được chủ xe gửi bán.
Sau đó chủ xe gọi điện thoại hỏi về tình trạng xe có bán được hay chưa.
Thì Muhammad Dafa nói rằng vẫn đang sử dụng để đi lại hàng ngày.
Tuy nhiên thực tế, Muhammad Dafa đã mang ô tô BMW đi cầm lấy 1 tỷ đồng.
Sau khi biết Phan Công Khanh và Muhammad Dafa bị công an tạm giữ.
Tìm hiểu mới biết ô tô của mình đã bị Mohammad Dafa mang đi cầm cố.
Nên đã làm đơn tố cáo với phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Công an cũng tiếp nhận đơn tố cáo Phan Công Khanh mượn siêu xe của anh.
Để trưng bày tại showroom vào ngày khai trương, ngày 8 tháng 6.
Đến ngày 13 tháng 6, Khanh cùng đồng bọn đã bán chiếc xe trên.
Để chiếm đoạt số tiền 24,5 tỷ đồng.
Vụ việc đang được công an mở rộng điều tra.
Ngày 3 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Ngọc Toản 20 năm tù và Nguyễn Thị Mộng Cầm.
10 năm tù cùng về tội làm tàng trữ tiền giả.
Theo cáo trạng, cuối năm 2022, Toản và Cầm chung sống với nhau.
Như vợ chồng tại huyện Chợ Gạo.
Thời gian này, Toản nảy sinh ý định làm, tàn trữ tiền giả nên đã bàn bạc với Cầm.
Từ tháng 12 năm 2022 đến tháng 2 năm 2023, cả hai mua máy ép nhiệt.
Giấy bóng mờ, dao rọc giấy, dao y tế rồi mang về nhà ở xã Tân Thuận Bình, huyện Chợ Gạo.
Toản cùng Cầm đã làm, tàn trữ số lượng lớn tiền giả, mỗi tờ mệnh giá 500.000 đồng.
Ngày 13 tháng 2, Toàn mang 11 tờ tiền giả đến huyện Gò Công Tây để hỏi mua xe máy.
Anh Bùi Tấn Nhật đồng ý cho Toản chạy thử xe máy.
Lên xe máy chạy thử, Toản để lại bóp tiền bên trong có nhiều tờ mệnh giá 500.000 đồng.
Quá trình chạy thử xe máy, Toản đã chiếm đoạt.
Anh Nhật không thấy Toản quay lại nên kiểm tra bóp tiền.
Đã phát hiện có 11 tờ tiền mệnh giá 500 đồng nghi là tiền giả nên báo cơ quan công an.
Kết luận giám định, các tờ tiền mệnh giá 500.000 đồng thu giữ của Toản là tiền giả.
Quá trình điều tra xác định, Toản và Cầm đã làm khoảng 200 tờ tiền với tổng giá trị 100 triệu đồng.
Toản kiểm tra phát hiện có 94 tờ bị lỗi nên đã đốt bỏ, còn lại 106 tờ.
Trong vụ án này, Toản giữ vai trò chính, Cầm là người giúp sức thực hiện hành vi phạm tội.
Sáng ngày 3 tháng 8, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ tiến hành xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Phan Hữu Dũng, can tội giết người, nạn nhân là anh Trương Văn Tý, người ngụ cùng ấp.
Theo cáo trạng, ngày 28 tháng 2 năm 2023, sau khi xả lúa.
Phan Hữu Dũng lấy cuộn dây kim loại buộc vào các đoàn tre rồi giăng khắp ruộng.
Sau đó đấu nối dây kim loại vào ổ cắm điện sinh hoạt của gia đình để làm bẫy ngăn chặn chuột phá lúa.
Sau khi đặt bẫy, Dụng lấy than tre, xô nhựa, cành cây chắn đường đi vào ruộng nhưng không đặt biển cảnh báo có điện.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 1 tháng 3, Trương Văn Tý đi soi ếch qua phần ruộng của Dũng.
Thì bị vướng vào dây điện, bị điện giật gây tử vong.
Sau đó Phan Hữu Dũng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra bắt khẩn cấp.
Căn cứ vào tính chất hành vi phạm tội và thái độ thành khẩn của bị cáo.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Dũng 5 năm tù về tội giết người.
Đồng thời cấp dưỡng con nạn nhân Tý đến tuổi trưởng thành.
Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ hai nghi can chiếm đoạt 3 điện thoại iPhone 14 Pro Max.
Của cửa hàng điện thoại trên đường Nguyễn Thị Định, phường An Phú, thành phố Thủ Đức, tp Hcm.
Để điều tra làm rõ hành vi cướp giật tài sản và chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng bị tạm giữ gồm Trần Thế Hiển, 29 tuổi, quê Sóc Trăng và Ngụy Lập Thanh, 43 tuổi, ngụ quận.
Trước đó, ngày 21 tháng 7, Hiển vào cửa hàng bán điện thoại trên đường Nguyễn Thị Định.
Phường An Phú, tp Thủ Đức hỏi mua 3 điện thoại iPhone 14 Pro Max.
Lúc này, bên ngoài Thanh đứng chờ sẵn.
Sau đó, đối tượng vờ hỏi nhân viên để xem các linh kiện, phụ kiện iPhone đi kèm.
Khi nhân viên vừa quay người đi, Hiển ôm ba điện thoại iPhone rồi tháo chạy ra ngoài, leo lên xe đồng bọn tẩu thoát.
5 ngày sau, công an đã bắt giữ cả hai đối tượng trên.
Bằng thủ đoạn trên, Hiển khai nhận đã cùng đồng phạm thực hiện 4 vụ khác.
Tại một số cửa hàng điện thoại ở các quận Tân Bình, quận 3, quận 7 và quận 10.
Chiếm đoạt 8 điện thoại iPhone Pro Max.
Ước tính tài sản chiếm đoạt trị giá hơn 200 triệu đồng.
Thông tin từ Công an quận 1, Công an tp Hcm cho biết.
Vừa tiếp tục tổ chức kiểm tra các cơ sở kinh doanh ngành nghề nhạy cảm.
Tại phố đi bộ Bùi Viện, phường Phạm Ngũ Lão.
Vào rạng sáng ngày 2 tháng 8, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính công an quận Nhất.
Chủ trì phối hợp với các đội nghiệp vụ và công an phường Phạm Ngũ Lão.
Tiến hành kiểm tra 11 cơ sở kinh doanh trên tuyến đường Bùi Viện.
Qua đó, phát hiện hai cơ sở nhà hàng Volcano 70 84 Bùi Viện và nhà hàng Sahara 113 115 Bùi Viện.
Vi phạm không thông báo với cơ quan có thẩm quyền.
Tổ chức biểu diễn nghệ thuật tại cơ sở và đưa ba nữ vũ công về công an phường Phạm Ngũ Lão.
Để lập hồ sơ xử lý theo quy định.
Còn 9 cơ sở đều vi phạm hoạt động vui chơi giải trí quá giờ.
Công an tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian tới, Công an quận Nhất tiếp tục công tác nắm tình hình, quản lý địa bàn.
Chấn chỉnh toàn bộ hoạt động kinh doanh ở phố đi bộ Bùi Viện.
Tập trung kiểm tra, xử lý nghiêm vi phạm, đặc biệt là liên quan đến khí cười, si sa.
Thuốc lá điện tử, xây dựng kế hoạch phối hợp với đoàn kiểm tra liên ngành văn hóa, xã hội quận Nhất.
Nhắc nhở, xử phạt các địa điểm kinh doanh không thực hiện nghiêm chỉnh nội dung cam kết đã ký trước đó.
Sáng ngày 3 tháng 8, ông Trần Văn Thọ, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Cửa Cạn.
Thành phố Phú Quốc, Kiên Giang cho biết, trên địa bàn vừa xảy ra vụ đuối nước thương tâm.
Bé trai 8 tuổi tử vong.
cụ thể vào khoảng mười ba h ba mươi
Giờ ngày 2 tháng 8, bé trai sinh năm 2015, ngụ ấp Lê Bác, xã Cửa Cạn.
Cùng nhóm bạn đến khu vực thuộc dự án khu dân cư biên phòng để chơi.
Trong lúc tắm, bé trai bị sụp hố sâu và đuối nước.
Người dân đi tập thể dục phát hiện sự việc đã nhanh chóng đến vớt bé lên nhưng bé đã tử vong.
Được biết, dự án khu dân cư đã tạm ngưng thi công trong vài tháng qua.
Hằng ngày có nhiều trẻ em sinh sống lân cận vào đây chơi, thả diều.
Xung quanh khu vực này có nhiều hố ga không có nắp đậy, rất nguy hiểm.